Khi nhận được yêu cầu dừng xe kiểm tra của tổ công tác, lái xe đầu kéo tăng ga bỏ chạy, vượt trạm thu phí, va chạm với nhiều phương tiện giao thông khác.
Công an thị xã Ngã Năm tỉnh Sóc Trăng vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Vũ Đình Đức, 35 tuổi, chú tỉnh Hải Dương về tội chống người thi hành công vụ và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 9 giờ sáng ngày 18 tháng 6, Đức lái xe đầu kéo chạy vào địa bàn thị xã Ngã Năm.
Khi công an chặn lại trên quốc lộ 61B để làm các thủ tục khai báo y tế thì Đức không dừng xe mà phóng nhanh về hướng tỉnh Bạc Liêu.
Tại trạm thu phí tỉnh Bạc Liêu, xe của Đức gây tai nạn khiến hai người đi xe máy bị thương.
Xe đầu kéo tiếp tục tông hỏng một xe tải rồi tài xế Đức lái xe bỏ chạy về hướng Sóc Trăng.
Lực lượng công an phối hợp lập chốt trên quốc lộ 1, đưa xe đầu kéo khác chắn ngang đường thì Đức lái xe tông mạnh vào.
Khi bị cảnh sát cơ động phối hợp với cảnh sát giao thông bắt giữ và đưa về trạm cảnh sát giao thông ở thành phố Sóc Trăng, Đức có biểu hiện ngáo đá.
Cơ quan chức năng test nhanh thì phát hiện Đức dương tính với ma túy.